Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực chợ Cái Tre ở xã Tân Thiềng, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Chợ Lách triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 25 đối tượng cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường, trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã tạm giữ hai con gà.
Điện thoại di động, 83 xe mô tô cùng với số tiền trên 90 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Trợ Lách tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.